Tại Đà Nẵng, trước mùa mưa bão đang đến gần, liên tục 2 tuần qua, công ty công viên cây xanh Đà Nẵng đã tiến hành cắt tỉa cây xanh.
Tại các tuyến đường rộng trên 7,5 mét, khu vực công viên, vườn hoa, đài tưởng niệm nhằm ứng phó với mưa bão.
Theo kế hoạch sẽ cắt tỉa khoảng 25 30% khối lượng tán lá trong tình hình thời tiết bất thường.
Đối với tình huống trước khi bão đổ bộ 7 ngày sẽ cắt 30 40% diện tích tàn lá.
Đối với cây xanh có nguy cơ ngã đổ ở tuyến đường đông dân cư, cho phép cắt tỉa mạnh 50% diện tích tàn lá nhằm bảo đảm an toàn cho người dân.
Dự kiến sẽ có hơn 51.000 cây xanh các loại được cắt tỉa tại hơn 330 tuyến đường và các vị trí cảnh quan, công viên thuộc 7 quận huyện trên địa bàn.
khi có những thông tin liên quan đến vấn đề cây xanh người dân có thể thông báo qua số điện thoại hai trăm ba mươi sáu ba trăm tám mươi chín một nghìn năm mươi bốn

để được hỗ trợ xử lý kịp thời. Dự kiến hoạt động cắt tỉa cây xanh sẽ hoàn thành vào cuối tháng 10 tới.